Cơn bão Sarika đã mạnh thêm một cấp lên cấp 13, giật cấp 16,
Tâm bão lúc 13 giờ cách đảo Luzon, Philippines khoảng 280 km về phía đông nam.
Dự báo 24 giờ tới bão sẽ đi với tốc độ 20 hai mươi 25 km một giờ.
Theo hướng Tây Tây Bắc, khả năng sáng ngày 16 tháng 10 sẽ đi vào Biển Đông.
Đến 13 h ngày 16 tháng 10, tâm bão sẽ cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 680 km về phía đông.
Cường độ bão cấp 12, giật cấp 14.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão đi với tốc độ 20 km một giờ theo hướng Tây và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 17 tháng 10, tâm bão sẽ ở trên vùng biển phía đông huyện đảo Hoàng Sa.
Cường độ bão mạnh lên cấp 13, giật cấp 15.
Dự báo 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão sẽ đổi hướng thành Tây Tây Bắc.
Ngay từ sáng ngày 16 tháng 10, hoàn lưu bão Sarika sẽ khiến gió ở khu vực Bắc Biển Đông.
Gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Mạnh lên cấp 8, cấp 11, vùng gần tâm bão cấp 12, 13, giật cấp 15, 16, biển động dữ dội.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới sẽ được xác định là phía bắc vĩ tuyến 15 và phía đông kinh tuyến 116.
Tàu thuyền cần nhanh chóng ra khỏi khu vực này.